Không chỉ hoàn thành tốt trọng trách của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Anh Phan Như Phi, bí thư tri bộ, trưởng thôn Đàn Thượng, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Còn là người có thâm niên gần 10 năm chăn nuôi heo rừng.
Điều đáng nói hơn là bên cạnh việc phát triển kinh tế gia đình.
Anh Phi còn tận tình chuyển giao công nghệ, nhận bao tiêu sản phẩm thịt heo rừng.
Giúp cho nhiều hộ dân chung quanh giảm nghèo bền vững.
Từ 6 con heo nái rừng giống thuần chủng được trạm khuyến nông huyện Phú Ninh hỗ trợ.
Nuôi thí điểm từ năm 2007 đến nay, tổng đàn heo nái rừng của gia đình anh Phan Như Phi đã lên đến 50 con.
Mỗi năm anh cho xuất chuồng khoảng từ 25 tới 30 con heo thương phẩm.
Mỗi con giao động từ 30 đến 50 kg.
Trừ đi chi phí, anh thu về gần 250 triệu đồng một năm từ chăn nuôi heo rừng.
Tổng đàn lên cũng nằm ở.

Trừ chi phí xong rồi thì mỗi năm cao nhất thì cỡ 250 triệu.
Gia đình tôi cũng tập trung nhờ vào con heo rừng đó mà cũng cho con ăn học được tới nơi tới chốn.
Thức ăn chủ yếu của heo rừng là từ tự nhiên như rau rừng, sắn, chuối cây.
Nên không chỉ giảm chi phí trong quá trình nuôi mà còn cho sản phẩm thịt ngon hơn.
Để bảo đảm đầu ra cho heo rừng luôn ổn định.
Anh Phi đã tiến hành hợp tác với bốn hộ để chuyển giao giống, công nghệ cũng như bao tiêu sản phẩm đầu ra.
Những hộ dân được hợp tác với anh rất phấn khởi, xây chuồng trại mới để nhận giống và nuôi thử nghiệm.
Hiện nay hiệu quả rất là cao.
Quan điểm ủy ban thì hiện nay cái mô hình này chúng ta cần phải nhân ra nhiều hộ nuôi nữa.
Trước mắt là giúp cho họ thành lập cái hợp tác xã chăn nuôi heo rừng.
Đồng thời là tiếp tục hỗ trợ người ta vay vốn, hỗ trợ về mặt kinh phí để người ta xây dựng chuồng trại.
Hướng dẫn quy trình sản xuất và an toàn về thực phẩm, vệ sinh môi trường.
Mô hình nuôi heo rừng của anh Phan Như Phi không chỉ mang lại hiệu quả kinh tế thiết thực cho gia đình.
Mà còn giúp được nhiều hộ dân ở.
Xã miền núi Tam Lãnh tiếp cận được kỹ thuật, kinh nghiệm nuôi heo rừng, vươn lên trong cuộc sống.
Hy vọng rằng với hỗ trợ tích cực của chính quyền địa phương.
Nhất là sau khi hợp tác xã chăn nuôi động vật hoang dã Tam Lãnh được thành lập.
Anh Phi và các thành viên trong hợp tác xã sẽ cùng nhau hợp tác mở rộng quy mô chăn nuôi.
Vươn lên thoát nghèo và cung cấp ngày càng nhiều thịt heo rừng sạch cho thị trường.